Tỷ lệ người dân tham gia vào trụ cột an sinh này đã có những bước tiến vượt bậc.
Số người có sổ bảo hiểm xã hội, có sự chuẩn bị cho những năm tháng khi về già tăng nhanh qua từng năm.
Tuy nhiên, với tiềm năng thực có trên toàn quốc thì tỷ lệ phát triển này chưa tương xứng.
Những khó khăn phát sinh trong quá trình tuyên truyền vận động đòi hỏi sự thay đổi mạnh mẽ hơn nữa từ chính sách hỗ trợ.
Thực hiện chỉ thị số 34 của Thủ tướng Chính phủ tăng cường thực hiện đồng bộ nhóm giải pháp phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Và nghị quyết số 102 của Chính phủ về việc giao chỉ tiêu phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Những năm qua, các cấp bộ ngành, cấp ủy chính quyền địa phương đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có nhiều đổi mới đột phá trong tổ.
Chức thực hiện tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, đơn giản hóa thủ tục hành chính, mở rộng hệ thống đại lý, cộng tác viên.
Đặc biệt, từ năm 2019, phối hợp với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam đã tổ chức hàng loạt các hội nghị với người dân để tuyên truyền vận động tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và tôi cho rằng là nếu tiếp tục làm hàng năm cũng như là kết hợp với các phương tiện thông tin truyền thông.
Đặc biệt tôi nói là phối hợp với lại chính quyền địa phương ấy, thôn xã bản ở địa phương ấy.
Thì là trong các cuộc họp cuối năm hoặc trong các cuộc họp sinh hoạt tổ dân phố.
Cũng như là sinh hoạt ở xã phường rồi là các cái làng quê.
Thì tổ trưởng các thứ là người ta sẽ đóng vai trò rất quan trọng.
Sự nỗ lực của toàn ngành bảo hiểm xã hội đã mang lại những kết quả vượt bậc.
Nếu như năm 2016, cả nước có trên 203.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì đến năm 2017 đã có trên 224.000 người tham gia, tăng khoảng 10% so với năm trước.
Năm 2018, khi có hỗ trợ tiền đóng của nhà nước, số người tham gia tiếp tục tăng nhanh.
Và đạt 277.000 người, tăng 23,6% so với năm.
2017. Đặc biệt, từ năm 2019, cùng với sự hỗ trợ tiền đóng của nhà nước.
Và với những giải pháp đột phá trong tổ chức thực hiện.
Thì số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đã tăng vượt bậc.
Đạt trên 574.000 người, tăng trên 296.000 người, tương ứng với 107% so với năm 2000.
Và đến hết tháng 7 năm 2020 đã đạt trên 737.000 người, tăng trên 163.000 người.
tương ứng với tỷ lệ tăng trên hai mươi tám so với năm hai nghìn mười tám
So với năm 2019 và đạt tỷ lệ 1,5% so với lực lượng lao động trong độ tuổi.
Thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho thấy.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thuộc hộ gia đình nghèo năm 2018 là 2,93 nghìn người.
Và số người thuộc hộ gia đình cận nghèo tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là 4,39 nghìn người.
Chiếm 1,58% so với tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Năm 2019, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thuộc hộ gia đình nghèo là trên 6,5 nghìn người.
Và số người thuộc hộ gia đình cận nghèo là 9,7 nghìn người.
Chiếm 1,70% so với tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy nhiên, so với tiềm năng, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Vẫn còn rất thấp, nhất là số người thuộc hộ gia đình nghèo, cận nghèo tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện 2 năm qua.
Chỉ chiếm dưới 3% so với tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Có ba cái ý chính, nguyên nhân chính.
Tôi cho rằng đầu tiên là do cái nghèo, thứ hai là do nhận thức, thứ ba là do thói quen.
Thứ nhất là nghèo thì rõ rồi, nói vậy thì nói cái khoản đóng góp hơn 20.
Tức là người lao động phải đóng cả phần của người lao động và người sử dụng lao động là hết hơn 20%.
Đây là một khoản rất lớn đối với lại những người nghèo bình thường.
Thứ hai nữa là do nhận thức những người mà không tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
đặc biệt là những người dân hoặc những người nông thôn
Người ta chưa biết và chưa hiểu hết được ý nghĩa cũng như là lợi ích kinh tế về lâu dài của cái chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện này.
Và một cuối cùng tôi cho rằng cái vấn đề tâm lý thói quen.
Dường như đặc biệt.
Ở các vùng quê nông thôn, người ta chưa coi rằng là đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện là một kênh đầu tư an toàn.
Và người ta thích tích trữ, tự tích trữ, người ta thích mua vàng hay là người ta thích mua mảnh đất hơn.
Là dành cho một khoản đóng góp hàng tháng, hàng quý, hàng năm để mà tham gia cái bảo hiểm xã hội.
Chưa có nhiều người được hưởng lương hưu hay là chế độ tử tuất của cái chế độ bảo hiểm xã hội này.
Bởi vì mới tham gia phải 5 năm, 10 năm hoặc 15 năm nữa mới được.
Chính vậy là chưa có những cái gương điển hình, chưa có những cái.
Mọi người xung quanh cùng được hưởng và người ta chưa nhìn thấy thực tế.
Cái quyền lợi mà người bảo hiểm xã hội tự nguyện được.
Bởi vì nó phải 5 năm, 10 năm nữa thì mới nhìn ra.
Nó có nhiều nguyên nhân.
Nhưng mà cái nguyên nhân cơ bản đầu tiên ấy, là cái nhận thức của người dân về vấn đề bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nhận thức là thế nào?
Một là người dân người ta chưa mặn mà vì người ta chưa hiểu rằng là tôi đóng ở mức nào.
Và khi tôi nghỉ hưu thì tôi được hưởng ở mức nào?
Bài toán này là chúng ta phải tuyên truyền, phải giải thích cái này cho người dân.
Điều đó là rất quan trọng.
Thế nhưng mà trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện thì người dân chưa hiểu hết được.
Đại đa số là người dân chưa hiểu biết được.
Đấy là cái điểm thứ nhất.
Cái điểm thứ hai là người ta cũng chưa nắm được là ai thu nộp cho ai.
Và tiền của người ta thì ai quản lý, quản lý như thế nào?
Có tồn tại hay không hay là bị mất mát.
Thì chúng ta phải nói rằng là quỹ bảo hiểm xã hội là quỹ nhà nước tập trung ở trung ương.
Nhà nước bảo hộ, nhà nước mang đi đầu tư tăng trưởng để bảo toàn giá trị cái tiền để người lao động sau này về hưu không bị mất giá.
Và nếu mất giá thì nhà nước bù.
Nếu tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc thì người lao động được hưởng 5 chế độ.
Trong đó hai chế độ bảo hiểm xã hội ngắn hạn.
Bao gồm ốm đau.
Thai sản, tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Nhưng người lao động tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ được hai chính sách.
Đó là hưu trí và tử tuất.
Điều này đặt ra cho các cơ quan nhà nước là phải nghiên cứu cách thức phương pháp.
Làm sao để nó tăng cái mức hưởng lợi của người lao động lên.
Và tăng cái mức hỗ trợ của nhà nước lên.
Để người ta tham gia vào cái chính sách này.
Với cái mục tiêu của chúng ta là để cho người dân chuyển biến nhận thức.

Cùng tham gia để cùng hưởng lợi.
Và người ta đang khó khăn.
Thì nhà nước hỗ trợ.
Để cho cái bảo hiểm xã hội của chúng ta là bền vững.
Thực tế những năm qua.
Mức hỗ trợ của nhà nước cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thấp.
Hiện người thuộc hộ cận nghèo được hỗ trợ 30.
Tương ứng với 46.200 đồng trên tháng.
Hộ cận nghèo được hỗ trợ 25%.
Tương ứng với 38.500 đồng trên tháng.
Các đối tượng còn lại được hỗ trợ 10%.
Và tương ứng với 15.
bốn trăm linh đồng trên tháng
Số tiền hỗ trợ năm 2018 là 25.496 triệu đồng.
Năm 2019 là 90.467 triệu đồng.
Và dự kiến năm 2020 là 170.000 triệu đồng.
Thời gian đóng bảo hiểm xã hội để được hưởng lương hưu còn dài.
Đủ 20 năm trở lên.
Và đủ 55 tuổi đối với nữ.
Và đủ 60 tuổi đối với nam.
Bên cạnh đó.
Sự quan tâm vào cuộc của một số chính quyền các cấp các ngành.
Và bảo hiểm xã hội tại một số địa phương trong thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện còn chưa quyết liệt.
Thu nhập của người dân còn thấp, không ổn định.
Trong khi đó, hầu hết các địa phương chưa bố trí hỗ trợ thêm mức đóng ngoài mức quy định của nhà nước cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Người dân còn mong muốn nhà nước có thêm chế độ, chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện ngắn hạn khác như.
Ốm đau, sinh con, tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Để có nhiều lựa chọn khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tất cả các cấp công đoàn từ cấp trung ương, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tới cấp tỉnh, cấp ngành và cấp huyện.
Cũng gần như coi đây là việc của mình.
Có mấy việc mà công đoàn rất quan tâm bởi vì coi là việc của mình.
Và nó gắn với lại cái đoàn viên của mình, người lao động của mình, đối tượng vận động của công đoàn.
Thì trước tiên là ở cấp trung ương thì tham gia rất tích cực trong cái việc mà hoàn thiện chính sách.
Phản ánh những cái mong muốn kiến nghị của đoàn viên công đoàn để mà hoàn thiện chính sách.
Tất cả những vấn đề về bảo hiểm, thanh toán bảo hiểm xã hội một lần.
Rồi là các quy trình thủ tục linh hoạt đóng hưởng cũng có một phần rất lớn từ những đề xuất của phía công đoàn.
Thứ hai là công tác tuyên truyền.
Phải nói rằng là công đoàn rất là đầu tư về công tác tuyên truyền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Trực tiếp Tổng Liên đoàn, trực tiếp tôi đây là năm nào cũng tham gia in.
Rồi là phát hành những tờ rơi, những video thông tin.
Tuyên truyền nâng cao cho đoàn viên của mình về chế độ bảo hiểm y tế.
Và một cái cuối cùng nữa mà tôi cho rằng các công đoàn làm rất tốt.
Đó là tham gia để kiểm tra thông tin rồi là giám sát việc thực hiện chế độ bảo hiểm xã hội.
Rồi là tư vấn cho người lao động về các chế độ.
Và như tôi nói là còn tuyên truyền cho đoàn viên của mình về nói với lại người nhà mình.
Để tích cực tham gia và ủng hộ những chính sách vô cùng tốt đẹp và nhân văn.
Nghị quyết Trung ương đã ghi.
Một là hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hai là hạ cái thời gian đóng từ 20 năm xuống 15 năm.
Và nghiên cứu giảm tiếp xuống 10 năm để cho nó linh hoạt.
Thứ hai là nhà nước phải tạo một cái cơ hội để hỗ trợ cái mức cao hơn.
Mức cao hơn ủy ban chúng tôi đã đề nghị 50.
Tôi rất mong rằng là chính phủ nghiên cứu rất kỹ cái đề xuất của ủy ban.
Để cái lúc khó khăn này chúng ta nâng lên mức hỗ trợ.
Để làm sao chúng ta đạt được cái quy mô.
Tốc độ bao phủ nó nhanh đã.
Sau đó chúng ta sẽ dần dần từng bước chúng ta sẽ giảm dần cái mức hỗ trợ của nhà nước.
Đến lúc là hoàn toàn người dân có điều kiện thoát khỏi nghèo đói.
Không còn cận nghèo thì người ta tham gia với cái mức đầy đủ.
Trước khó khăn phát sinh trong thực tiễn áp dụng triển khai chính sách.
Tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
bảo hiểm xã hội việt nam vừa bắt hành công văn số hai nghìn sáu trăm hai mươi
Gửi Bộ Tài chính về việc đề nghị chính phủ tăng mức hỗ trợ tiền đóng.
Cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo đó, để hoàn thành mục tiêu phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Đến năm 2021, có khoảng 35% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Trong đó, bảo hiểm xã hội tự nguyện chiếm khoảng 1%.
Đến năm 2025, có khoảng 45% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Trong đó, bảo hiểm xã hội tự nguyện chiếm khoảng 2,5.
Và đến năm 2030, có khoảng 60% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Trong đó, bảo hiểm xã hội tự nguyện chiếm khoảng 5%.
Cùng với việc nghiên cứu tiếp tục đổi mới trong công tác tổ chức thực hiện.
Phối hợp với các bộ ngành liên quan đề xuất sửa đổi.
Bổ sung quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo hướng giảm điều kiện về thời gian đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để được hưởng lương hưu, bổ sung các chế độ bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Ngắn hạn linh hoạt. Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị Bộ Tài chính.
Nghiên cứu trình Chính phủ tăng mức hỗ trợ của nhà nước.
Cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nhất là người thuộc hộ gia đình nghèo, cận nghèo.
Để nhiều người có đủ khả năng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hạn chế số người đang tham gia nhưng vì không có điều kiện tiếp tục tham gia.
Đã phải dừng đóng hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Cụ thể, nâng mức hỗ trợ từ 30% lên 50% đối với hộ nghèo.
Từ 25% lên 30% với hộ cận nghèo.
Và từ 10% lên 20% đối với các đối tượng còn lại.
Theo dự kiến của Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Gửi Chính phủ kiến nghị giải pháp mở rộng diện bao phủ bảo hiểm xã hội.
Đối với người lao động khu vực phi chính thức ở Việt Nam.
Cũng như dự kiến của Bảo hiểm xã hội Việt Nam về kế hoạch tài chính.
Ngân sách 5 năm giai đoạn 2021.
Nếu nhà nước hỗ trợ theo mức đề nghị này.
Thì số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện dự kiến đến năm 2000.
sẽ đạt khoảng 3,6 triệu người.
Và đến năm 2030 dự kiến sẽ đạt 8,9 triệu người.
Số tiền chi hỗ trợ tăng dần từng năm đến năm 2025.
Ở mức 1.167 tỷ đồng, chiếm khoảng 0,3% chi cho an sinh xã hội.
Và đến năm 2030 ở mức 3.141 tỷ đồng, chiếm khoảng 0,71% chi cho an sinh xã hội.
Như vậy, bên cạnh nỗ lực thực hiện đồng bộ các giải pháp phát triển.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục chủ động đề xuất.
Kiến nghị hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để tăng tính hấp dẫn, tạo thuận lợi hơn nữa cho người tham gia.
Nhằm mở rộng vững chắc diện bao phủ bảo hiểm xã hội.
Hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân.